sáu thuyền viên việt mất tích ở hàn quốc
Thông tin mới nhất về vụ 6 thuyền viên Việt mất tích ở Hàn Quốc.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước cho biết hiện tại phía Hàn Quốc đã hỗ trợ thủ tục visa và chi phí đi lại ăn ở cho 11 người thân của các gia đình nạn nhân để sang làm các thủ tục.
Trong trường hợp tử vong, nạn nhân sẽ được hỗ trợ với mức khoảng 30.000 đô la Mỹ, có trường hợp được hỗ trợ 40.000 đô la Mỹ.
Cũng theo lãnh đạo Cục Quản lý Lao động ngoài nước, đến ngày hôm qua, các cơ quan chức năng của Hàn Quốc vẫn đang trong quá trình tìm kiếm.
Hiện tại Đại sứ quán Hàn Quốc đã hỗ trợ thủ tục visa cho 11 người thân của các gia đình nạn nhân để sang Hàn Quốc.
Ngoài ra, chính quyền tỉnh Nam Gyeongsang và doanh nghiệp sử dụng lao động sẽ hỗ trợ mọi chi phí đi lại, ăn ở cho các gia đình trong quá trình chờ đợi.
Về vấn đề bồi thường hỗ trợ các nạn nhân gặp nạn, lãnh đạo Cục Quản lý Lao động ngoài nước cho biết, đối với nghề thuyền viên sẽ có bảo hiểm đặc thù.
Do doanh nghiệp Hàn Quốc đóng khi ký kết hợp đồng với mức hỗ trợ khoảng 30.000 đô la Mỹ, có hợp đồng lên tới 40.000 đô la Mỹ, cao nhất trong các ngành nghề.
Phía Việt Nam, Cục sẽ trích từ kinh phí quỹ hỗ trợ việc làm ngoài nước để hỗ trợ khoảng 10 triệu đồng mỗi nạn nhân.
Theo Cục Quản lý Lao động ngoài nước, do vụ việc có liên quan đến cả thuyền viên Hàn Quốc nên cơ quan chức năng sẽ sớm đẩy nhanh tiến độ tìm kiếm.
Tạm giữ hình sự nữ tài xế xe Mercedes gây tai nạn thảm khốc ở Hà Nội.
Chiều qua, Công an quận Cầu Giấy tạm giữ hình sự đối với Vũ Thị Hồng Thái, sinh năm 1972, trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Người được cho là điều khiển chiếc Mercedes gây tai nạn liên hoàn để làm rõ về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Cùng ngày, cơ quan chức năng đã xác định được nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn kể trên là Đỗ Thị Mai Quyên, sinh năm 1992, quê ở Hải Dương.
Chị Quyên làm việc tại Hà Nội và ở trọ.
Tại phường Trung Hòa, người thân của nạn nhân đã đến cơ quan công an và trung tâm giám định pháp y để tiến hành nhận dạng nạn nhân.
Trước đó sáng ngày 20 tháng 11, bà Thái điều khiển xe lưu thông hướng đường Lê Văn Lương đi Láng Hạ.
Theo lời khai của nữ tài xế, khi đến cầu Hòa Mục, bà định nhấn phanh khi thấy nhiều phương tiện dừng đèn đỏ phía trước.
Nhưng do đi giày cao gót và mất bình tĩnh nên đã đạp nhầm chân ga.
Ô tô này đâm vào bốn phương tiện gồm ba xe máy và một xe đạp.
Tai nạn liên hoàn khiến chị Đỗ Thị Mai Quyên tử vong và ba người khác bị thương.
Sau va chạm, xe Mercedes và ba xe cháy rụi.
Trưa cùng ngày, bà Thái đến trụ sở công an trình diện.
Cơ quan công an xác định khi xảy ra va chạm, tài xế không sử dụng chất có cồn.
Điện Biên, 6 trên 8 đối tượng đối diện với án tử hình vụ nữ sinh giao gà.
Trong vụ án này, Vì Văn Toán là người chủ mưu cầm đầu bị truy tố về các tội giết người.
Và tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Bị can Bùi Văn Công bị truy tố về các tội giết người, hiếp dâm, tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tội cướp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị can Vương Văn Hùng bị truy tố về các tội giết người, tội hiếp dâm, tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản và tội cướp tài sản.
Bị can Phạm Văn Nhiệm về tội giết người, tội hiếp dâm và tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Lường Văn Hùng về tội giết người, tội hiếp dâm và tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Lường Văn Lả bị truy tố về tội giết người, tội hiếp dâm và tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Phạm Văn Dũng tội hiếp dâm, bị can Cầm Văn Trương tội hiếp dâm.
Bùi Thị Kim Thu bị truy tố về tội không tố giác tội phạm.
Đối tượng dùng súng bắn vợ và mẹ vợ rồi tự sát.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 22 h ngày 24 tháng 11.
Mã Tuấn Đạt, chú xã Thuận An, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Đi nhậu về và xảy ra mâu thuẫn với vợ là chị Hờ Hương.
Sau đó Đạt vào phòng lấy một khẩu súng tự chế rồi bắn một phát vào đầu vợ.
Chưa dừng lại, Đạt tiếp tục sang nhà bà Hờ Dăm là mẹ vợ của mình.
Rồi bắn liên tiếp hai phát vào cổ bà Hờ Dăm.
Sau khi gây án, Đạt bế hai con nhỏ sang nhà người thân nhờ chăm sóc.
Rồi quay về nhà dùng súng bắn vào cổ mình để tự sát.
Nghe tiếng súng, người dân xung quanh chạy đến và phát hiện sự việc.
Nên điện thoại báo cơ quan chức năng.
Rồi đưa ba người đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu.
Rồi đến 10 giờ đó cái thằng Đạt này là đem một cái con là con sinh đôi á.
Đem một cái con về tới nhà tôi.
Thì nó nói là cô ơi, cô nối giùm cái con bé.
Chắc cháu sẽ chết thôi, cháu không còn sống nữa đâu.
Thì cô mới hỏi là đánh nhau với ai, không trả lời.
Nó cãi nhau với ai không trả lời, uống với ai không trả lời gì hết.
Thì một lúc nữa thì đem lại cái con một đứa nữa sinh đôi.
Đem hết cả hai con vào đó.
Thì lại nằm ở đó thì thấy cái chị Hơ Dăn này ngất xỉu.
Còn bé này thì bé cháy trong cây cà phê.
Thấy cái súng là để đó lấy cái súng nó vứt trong cái cây cà phê.
Sợ nó lấy cái súng nó bắn người khác nữa.
Thì hiện tại là đi mổ 2 ca.
Còn một ca là đang theo dõi.
Ca đi mổ là vết thương nó xuyên qua cổ.
Nó đến vùng đoạn cột sống cổ C5 C6.
Xuyên từ phải qua trái.
Có viên đạn nằm trong cổ luôn, cũng ở phần mềm.
Nhưng mà nó không có vào não, không vào xương sống.
Nó vào phần mềm và mạch máu.
Thành ra là ngoại thần kinh sẽ không mổ.
Và cho ngoại tổng quát sẽ thống nhất hội chẩn là ngoại tổng quát mổ.
Xem thử là nó có đứt thực quản, khí quản hay là động mạch, tĩnh mạch.
Để kiểm tra đi lên phòng mổ là biết chính xác hơn.
Còn bây giờ tại phòng cấp cứu mà mình mở ra mình coi hết.
Để biết là nó sẽ chảy máu rất là nhiều.
Nên là phải đưa lên phòng mổ.
Để khám sát và mổ bệnh nhân.
Cũng theo bác sĩ, rất may các viên đạn đều không trúng vào phần sọ.
Nên không nguy hiểm đến tính mạng của các bệnh nhân.
Đến trưa nay, hai bệnh nhân là bà Hờ Dăm và Đạt.
Đã được đưa vào phòng mổ để mổ lấy viên đạn ra ngoài.
Riêng chị Hờ Hương rất may viên đạn chỉ trượt qua vùng đầu.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông điều tra làm rõ.
Container đâm xe khách, 2 người chết, 11 người bị thương.
Cụ thể vào khoảng 7 rưỡi sáng nay.
Xe ô tô 16 chỗ ngồi biển số 51B 03727.
lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Khi đến địa điểm trên thì va chạm với đầu kéo biển số 51D 1514.
kéo theo container biển số năm mươi một r chín nghìn tám trăm mười
Vụ tai nạn làm xe đầu kéo lao xuống ruộng.
Một số người trên xe ô tô 16 chỗ bị văng ra ngoài.
Hậu quả, vụ tai nạn làm hai người tử vong tại chỗ.
Là tài xế xe ô tô 16 chỗ ngồi và một sư thầy.
Còn lại 11 người trên xe ô tô 16 chỗ ngồi bị thương.
Được chuyển đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Trong đó có 8 người bị thương nặng.
Đang được các y bác sĩ tập trung cứu chữa.
Ngay sau khi vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
lực lượng công an đã tìm ra vụ tên hạn
vụ tên hạn đã có mặt phân luận giao thông khám nghiệm hiện trường
Điều tra nguyên nhân tai nạn.
Được biết xe 16 chỗ xuất phát từ tỉnh Bình Định ra.
Trên xe phần lớn là tăng ni chùa. Những bệnh nhân trực là hiện tại là nhận 11 trường hợp bệnh nhân và trong đó là.
Đoạn đường tránh quốc lộ 1A qua địa bàn huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Thường xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Nguyên nhân là do nhiều đường dân sinh cắt qua quốc lộ.
Đường trống dẫn đến việc tài xế chủ quan không làm chủ tay lái.
Hiện nguyên nhân tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Tình hình sức khỏe các nạn nhân sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Mâu thuẫn trên Facebook.
Một thanh niên bị đâm tử vong.
Giữa ba thanh niên này xảy ra mâu thuẫn trên Facebook.
Với Đinh Thành Đồng chú huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Nên hai bên hẹn gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đi, Đinh Thành Đồng rủ thêm người anh họ là Vũ Ngọc Hiển.
Đến nơi, Hiển cầm một cây sắt lao vào đánh Bảo.
Thì bị Bảo rút dao đâm liên tiếp hai nhát vào người.
Khiến Hiển tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, Đồng bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ ngay trong đêm.
Công và Bảo trốn sang tỉnh Lâm Đồng.
Đến sáng hôm sau thì ra đầu thú.
Hồ Chí Minh bắt giữ hai nghi can trong vụ nổ súng cướp tiệm vàng.
Theo điều tra sơ bộ, khoảng 15 h ngày 15 tháng 11.
Hai thanh niên đi xe máy mặc đồ đen chùm kín mặt.
Đến tiệm vàng Thông Phương nằm trên đường Trần Văn Mười, huyện Hóc Môn.
Hai đối tượng sau đó đi vào bên trong, rút súng khống chế chủ tiệm.
Rồi lấy đi một lượng lớn vàng.
Khi người dân chạy đến, hai đối tượng nổ nhiều phát súng.
Rồi lên xe tẩu thoát về hướng quốc lộ 22.
Nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng điều tra.
Qua truy xét, công an đã bắt giữ được hai nghi can thực hiện vụ cướp trên.
Quảng Ngãi, nữ tài xế say rượu tấn công cảnh sát giao thông.
Trước đó trên cầu Trà Khúc thuộc phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông va quệt giữa hai xe ô tô.
Biển kiểm soát 76A 05273 và 38 LG.
Công an tp Quảng Ngãi đã kịp thời có mặt xử lý vụ tai nạn.
Bảo đảm an toàn giao thông trên cầu.
Tuy nhiên, bà Nguyễn Thị Hà, 45 tuổi ở tỉnh Nghệ An.
Là tài xế lái xe ô tô 38 LG.
Cùng một người trên xe có biểu hiện còn men rượu.
Và hành động cản trở, chống đối, lăng mạ.
Xúc phạm lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Gây ách tắc giao thông trên cầu Trà Khúc.
Bà Nguyễn Thị Hà còn cắn vào tay một cán bộ cảnh sát giao thông.
Qua kiểm tra, bà Hà và một số người trên xe đều có nồng độ cồn vượt mức cho phép.
Lực lượng công an tp Quảng Ngãi cũng đã khống chế đối tượng.
Chống đối người thi hành công vụ đưa về trụ sở để xử lý.
Này.
Tuyên phạt bị cáo Hứa Thị Phấn 20 năm tù.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày hôm qua, phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Hứa Thị Phấn sinh năm 1947.
Cùng các đồng phạm lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Gây thiệt hại 1.338 tỷ đồng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Tín Trustbank đã kết thúc.
Qua đó, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Hứa Thị Phấn 20 năm tù.
Cộng với bản án trước đây, bà Phấn phải chấp hành hình phạt 30 năm tù.
Các đồng phạm của bị cáo Phấn lần lượt bị tuyên phạt.
Bùi Thị Kim Loan là 7 năm tù.
Lâm Kim Dũng 4 năm tù.
Cộng với 6 năm tù.
Tổng hình phạt là 10 năm tù.
Vì liên quan ở một vụ án khác.
Huỳnh Thị Xuân Dung 5 năm tù.
Lâm Hứa Quỳnh Trinh 1 năm 6 tháng tù.
Phạm Hồng Hảo 2 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo.
Về trách nhiệm dân sự, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Hứa Thị Phấn.
Phải trả cho ngân hàng CB hơn 400 tỷ đồng.
Đồng thời, hội đồng xét xử cũng công nhận.
97 trên 114 bất động sản thuộc về ông Phạm Công Danh và tập đoàn Thiên Thanh.
Bản án cũng tuyên tiếp tục kê biên các bất động sản.
Để bảo đảm nghĩa vụ thi hành án của ông Phạm Công Danh.
Đối với ngân hàng VNCB.
Theo các bản án đã xét xử.
Thái Bình bắt đối tượng sát hại mẹ vợ.
Rồi phi tang xuống bể nước.
trước đó vào khoảng hai mươi một h ngày hai mươi tháng mười một

Liên lạc được với bà Nguyễn Thị Hợi.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Trú tại thôn Hổ Đội 2 xã Thụy Lương.
Huyện Thái Thụy.
Một người phụ nữ đã đến nhà bà Hợi để tìm kiếm.
Nhưng không được nên đã báo công an địa phương.
Khi chính quyền địa phương đến kiểm tra.
Phát hiện bà Hợi đã chết dưới bể nước mưa.
Ở sau nhà, trên mặt bể nước có vết máu.
Ngay sau đó sự việc được báo lên công an huyện Thái Thụy.
Qua tài liệu điều tra.
Xác minh thấy Vũ Đức Bộ.
Là con rể của bà Hợi.
Đã có lần đe dọa giết bà Hợi.
Công an huyện Thái Thụy đã tiến hành triệu tập bộ.
Để đấu tranh.
Bước đầu đối tượng khai nhận là do mâu thuẫn gia đình.
Nên khoảng 6 giờ ngày 20 tháng 11.
Bộ dùng dao bấm.
Đâm nhiều nhát vào người bà Hợi.
Sau khi xác định bà Hợi đã chết.
Đối tượng kéo bà Hợi đẩy xuống bể nước.
Được biết, Vũ Đức Bộ.
Là đối tượng nghiện ma túy.
Và đã có một tiền án về hành vi trộm cắp tài sản.
Bắt tạm giam cán bộ.
Chi cục Lâm nghiệp tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra xác minh.
Thực hiện chủ trương của chính phủ.
Về chương trình mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững.
gia đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Mười sáu 2020 trong thời gian 3 năm.
Từ năm 2016 đến năm 2018.
Ban quản lý dự án bảo vệ.
Và phát triển rừng huyện Mèo Vạc.
Đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã.
Triển khai ký hợp đồng giao khoán.
Bảo vệ rừng tự nhiên.
Với các hộ dân thuộc các xã của huyện Mèo Vạc.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện.
Ban quản lý dự án bảo vệ và phát triển rừng huyện Mèo Vạc.
Đã thực hiện không đúng theo quy định.
Từ khâu khảo sát thiết kế cho đến giao khoán.
Đặc biệt là các đối tượng.
Đã lợi dụng chức vụ được giao.
Lập hồ sơ khống để thực hiện hành vi tham ô tài sản.
Gây thất thoát số tiền hàng tỷ đồng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi bản tin tổng hợp tuần 4 tháng 11 của chúng tôi.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.